Ông Trần Văn Dầu ở phường Thới An, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Để duy trì công việc, đi tìm mua xe đạp cũ, xe phế liệu.
Mang về sửa chữa tân trang để dành tặng cho học sinh nghèo quanh khu vực.
Tiếng lành đồn xa, việc làm tử tế của ông Giàu.
Đã được nhiều bạn bè, cộng đồng xã hội quan tâm, chung tay chia sẻ.
Mấy năm đầu mình cũng mua, nhưng mà sau này anh em thấy mình làm từ thiện gì đó rồi anh em cho.
Cho nên là xuống dưới năm nào cũng vậy, là được 5-6 chiếc có, nhiều khi được cỡ chục nữa.
Rồi về đây mình kiếm thêm.
Với lại anh em chòm xóm người ta có những người ta có xe.
Đó, rồi người ta không có xài nữa, người ta thấy gì cái người ta đem ra dẫn ra tới chỗ người ta cho luôn nữa.
Rồi từ ngày tôi lại đây tôi thấy cái việc chú Út làm rất là tốt.
Thành ra tôi mới tham gia vô, có bao nhiêu tham gia bao nhiêu.
Nó của ít lòng nhiều.
Nó tôi mua được, thí dụ xe đạp cũ về chú Út lấy cái được cái gì chú Út cứ lấy.
Còn cái gì không được hãy qua bán ve chai lại.
Cũng như hồi đó mình là không có được học tốt.
Bây giờ là phải cố gắng làm sao lo cho tụi nhỏ nó học tốt hơn mình ngày xưa.
Là một trong những học sinh có hoàn cảnh khó khăn ở địa phương.
Cha mẹ đi làm ăn xa, gia đình thiếu thốn, không có phương tiện đi học.
Em Đỗ Hà Gia Hân thường đến lớp muộn.
Thấu hiểu và chia sẻ hoàn cảnh gia đình.
Ông Út Dầu đã tặng cho em chiếc xe đạp.
Từ khi có xe đạp đi học.
Em Gia Hân đi học đúng giờ hơn.
Và có nhiều cố gắng hơn trong học tập.
Gia đình con khó khăn, ba mẹ con đi lên thành phố làm ăn để kiếm tiền.
Con không có xe học, ông Út mới thấy vậy cho con một chiếc xe đi học.
Khi có chiếc xe con đi học đúng giờ.
Thầy cô không bận lòng về con nữa.
Con sẽ cố gắng học thật giỏi để không phụ lòng ông Út.
Phụ lòng gia đình.
Không chỉ riêng tặng xe đạp cho đối tượng là học sinh nghèo.
Mà những ai có hoàn cảnh khó khăn.
Cần chiếc xe đạp để có phương tiện đi lại làm ăn.
Thì ông Út Giàu luôn sẵn lòng hỗ trợ.
Bây giờ thì cũng vẫn còn.
Cũng vẫn cho tiếp tục cho hoài.
Chứ không phải riêng đặc biệt gì cho học sinh không.
Những người nào khó khăn, không có điều kiện công ăn việc làm.
Mà ta cần chiếc xe đạp thì mình cũng vẫn giúp đỡ cho người ta.
để cho có công an việc làm
Có công ăn việc làm.
Cho ta ổn định.
Vậy là cứ như thế.
Mỗi năm có khoảng 10 đến 20 chiếc xe đạp.
Đã được ông Út Giàu trao tặng cho những hoàn cảnh khó khăn.
Bên cạnh những chiếc xe cũ được bạn bè và các mạnh thường quân gửi tặng.
Số xe còn lại cùng với chi phí sơn sửa tân trang.
Đều trích từ nguồn thu hạn hẹp nơi tiệm sửa xe của ông.
Tuy cuộc sống cũng không hẳn dư giả.
Nhưng ở ông Giàu lúc nào.
Cũng luôn chan chứa một tấm lòng nhân ái.
Đông đầy tình yêu thương.
Và một tinh thần sống vì cộng đồng.
Ông Út giàu bển á.
Ổng tu bổ xe ổng cho học sinh đi học.
Học sinh đây.
Gia đình phụ huynh cảm ơn ổng nhiều lắm.
Ông làm giúp ích cho xã hội.
Con cháu, con em ở làng.
Xóm này đi học ai cũng mừng hết trơn đó.
Ông Út cũng tốt.
Cũng cho đứa chiếc xe đi học đều hết.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo